Chính phủ New Zealand ngày 23 tháng 1 thông báo nước này sẽ thắt chặt các quy định về bắt buộc đeo khẩu trang.
Và hạn chế tụ tập bắt đầu từ giờ đêm nay sau khi phát hiện 9 ca lây nhiễm COVID-19 trong cộng đồng đều mắc biến thể mới Omicron.
Thủ tướng New Zealand Jacinda Ardern cho biết đã có lây nhiễm cộng đồng từ đảo Bắc đến đảo Nam của nước này.
Theo đó, 9 người trong cùng một gia đình đi máy bay trở về thành phố Nelson ở đảo Nam.
Sau khi dự một đám cưới ở Auckland, thành phố đông dân nhất nước ở đảo Bắc.
Cùng một tiếp viên hàng không đã có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong bối cảnh lo ngại lây nhiễm lan rộng, New Zealand sẽ chuyển sang trạng thái cảnh báo đỏ phòng dịch COVID-19.
Với việc thắt chặt yêu cầu bắt buộc đeo khẩu trang, các cơ sở phục vụ khách trong nhà như quán bar, nhà hàng.
Và các sự kiện bao gồm đám cưới sẽ giới hạn ở mức 100.
Thậm chí giảm xuống còn 25 người nếu các địa điểm trên không áp dụng kiểm tra chứng nhận đã tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Với việc áp đặt những hạn chế mới nhằm làm chậm đà lây của biến thể Omicron.
Thủ tướng Ireland cũng thông báo hủy đám cưới của mình với người dẫn chương trình nổi tiếng Claire Grayford.
Nữ thủ tướng cũng cho biết thêm, trẻ em từ lớp 4 trở lên sẽ phải đeo khẩu trang trong lớp học khi năm học mới bắt đầu.
New Zealand đã đóng cửa biên giới với khách quốc tế.
Kể từ tháng 3 năm 2020. Chính phủ nước này cũng đã lùi kế hoạch mở cửa trở lại theo từng giai đoạn, dự kiến bắt đầu từ giữa tháng 1 đến tháng 2 năm nay.
Do lo ngại về khả năng bùng phát dịch bệnh do biến thể Omicron như ở nước láng giềng Australia.
Trong khi đó, Australia ghi nhận 57.522 ca mắc COVID-19 mới trong 24 giờ qua.
Riêng New South Wales, bang đông dân nhất nước, đã phát hiện tới 20.148 ca bệnh mới trong ngày.
Tuy nhiên, giới chức bang này cho biết biến thể Omicron sẽ không làm trì hoãn kế hoạch cho học sinh trở lại lớp học khi năm học mới chỉ còn hơn một tuần nữa là bắt đầu.
Trước đó một ngày, bang Tây Australia đã hủy kế hoạch mở cửa trở lại, dự kiến vào ngày 5 tháng 2 với lý do rủi ro cao.
Do sự gia tăng các ca mắc mới ở nhiều bang miền Đông, ngoại trừ bang này, tất cả các bang và vùng lãnh thổ của Australia đã mở cửa trở lại theo chính sách sống chung với COVID-19.
Bất chấp số ca bệnh tăng kỷ lục.